Đối tượng Hoàng Công Anh quê Hà Tĩnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công Anh bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại hẻm 43 khu phố 2, phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa, thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng 498 g.
Qua đấu tranh, Công Anh khai mua của một đối tượng chưa rõ nhân thân tại tỉnh Bình Dương với số tiền trên 137 triệu đồng để mang về thành phố Biên Hòa tiêu thụ.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ ba đối tượng gồm Trương Văn Hạ, Lê Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Phúc để điều tra về hành vi cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận lợi dụng khi đêm về hay trời gần sáng.
Các đối tượng chở nhau.
Trên xe gắn máy tại các tuyến đường, phát hiện nạn nhân sơ hở thì nhanh chóng áp sát thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Các đối tượng còn mang theo các bình xịt hơi cay nhằm chống trả tẩu thoát.
Đến thời điểm bị tạm giữ, hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện ba vụ cướp giật tài sản.
Tài sản cướp giật được chủ yếu là điện thoại, sau đó mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Phúc thừa nhận biết các điện thoại bán tại cửa hàng của mình là tài sản cướp được nhưng vẫn tiến hành thu mua. Vào đêm ngày hôm qua.
Trong đó 80% khách lưu trú là người nước ngoài. Do đó, lực lượng công an đã đặc biệt chú trọng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra lưu trú tại các cơ sở kinh doanh lưu trú để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thủ đô.
Ngoài cái việc triển khai cái thông báo lưu trú này ra thì chúng tôi là đã có cái phương án cũng như là cái kế hoạch trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Hai là các du khách đến tham quan và du lịch trên địa bàn quận Hoàn Kiếm là cũng rất là nhiều.
Thế nên là chúng tôi cũng đã xây dựng những cái kế hoạch để các đơn vị nghiệp vụ ở trong công an quận sẽ tham gia vào các tổ công tác.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an để làm sao đấy là trong cái công tác quản lý hạn chế đến mức tối đa những cái vi phạm xảy ra.
Theo dự báo, dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Thành phố Hà Nội.
Sẽ thu hút đông đảo người dân đến tham quan vui chơi.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã được triển khai từ rất sớm.
Song song với đó, bên cạnh các giải pháp nêu trên.
Trong những ngày này, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị tăng cường tuyên truyền kiểm soát trên toàn địa bàn.
Tập trung xử lý kiên quyết các đối tượng đeo bám gây phiền hà cho du khách.
Ngay từ đầu tháng 8, thực hiện kế hoạch của Công an thành phố và Đảng ủy Công an quận.
Thì ban chỉ huy công an phường đã họp và đã xây dựng kế hoạch và phương án để đảm bảo trước, sau và trong dịp mùng 2 tháng 9.
Ngoài cái việc mà tham mưu Đảng ủy phường là phát thanh tuyên truyền.
Thì anh em cảnh sát khu vực phối hợp cùng hình sự.
Quá trình hóa trang mật phục và đi cũng nhắc nhở người dân.
Mà ngoài ra đó thì cũng có lực lượng tự quản là phối hợp cùng công an phường và đọc loa để hướng dẫn cho người dân.
tuyên truyền cho người dân trong công tác phòng ngừa
Quá trình mà khi mà có những vụ việc xảy ra thì lực lượng công an phường tổ chức kịp thời.
Xác minh và lập hồ sơ để xử lý.
Từ những giải pháp đồng bộ và sự chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an Hà Nội nói chung.
Và công an quận Hoàn Kiếm nói riêng.
Chắc chắn người dân thủ đô và du khách sẽ đón một kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 trong an ninh, an toàn.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 3 đối tượng gồm Trương Văn Hạ, Lê Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Phúc.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào ngày 26 tháng 8 năm 2023.
Công an quận Tân Bình tiếp nhận thông tin tố giác tội phạm của nạn nhân bị cướp giật tài sản.
Tại khu vực cầu vượt Cộng Hòa trên địa bàn.
Vào cuộc truy xét, lực lượng công an đã xác định được ba đối tượng có tên ở trên.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng là Hạ Nghĩa khai nhận do cần tiền tiêu xài nên rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Lợi dụng khi đêm về hay trời gần sáng.
Các đối tượng đã chở nhau trên xe gắn máy tại các tuyến đường.
Phát hiện nạn nhân sơ hở thì nhanh chóng áp sát thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Đề phòng trường hợp bị người dân truy đuổi sau khi phạm tội.
Các đối tượng đã mang theo bình xịt hơi cay nhằm sử dụng chống trả.
Đến thời điểm bị công an tạm giữ.
Hạ và Nghĩa đã cùng nhau thực hiện 3 vụ cướp giật tài sản.
Tài sản mà chúng cướp giật được chủ yếu là điện thoại.
Sau đó mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Làm việc với công an, đối tượng Phúc thừa nhận biết các điện thoại do Hạ mang đến bán tại cửa hàng của mình.
Là tài sản cướp được nhưng vẫn tiến hành thu mua.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Đức Nhuần, 37 tuổi, trú tại phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa phát hiện và bắt giữ khẩn cấp.
Vào sáng ngày 22 tháng 8, Công an thành phố Biên Hòa nhận được tin báo của ông Trần Thanh Của.
Trú trên địa bàn, mất gần 170 triệu đồng khi để trong cốp xe mô tô.
Tại một siêu thị thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện đối tượng Nhuần.
Là thủ phạm của vụ trộm nêu trên, tiến hành bắt giữ khẩn cấp. Qua đấu tranh, Nhuần khai.
Do nợ nần cờ bạc nên sáng ngày 22 tháng 8 đã đến một ngân hàng thuộc phường Thanh Bình.
Thành phố Biên Hòa để hỏi thủ tục vay tiền.
Tại đây Nhuần quan sát thấy ông Của vừa rút tiền nên nảy sinh ý định trộm.
Theo dõi thấy ông Của điều khiển xe mô tô rời khỏi ngân hàng.
Nhuần bám theo và đến bãi để xe của một siêu thị thuộc phường Tân Tiến.
Trong lúc ông Của vào siêu thị mua hàng, Nhuần đã móc cốp xe của ông Của lấy 168 triệu đồng.
Sau đó Nhuần mang số tiền trên về nhà trả nợ, đánh bạc hết 74 triệu đồng.
Số tiền còn lại mang cất giấu thì bị công an thành phố Biên Hòa khám xét, phát hiện, thu giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt 12 tháng tù.
Đối với Phan Thanh Nhân, sinh năm 1991, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Về tội tàng trữ vũ khí trái phép.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2020.
Dự đám cưới của một người bạn ở huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trong lúc ngồi dự tiệc chung, Nhân hỏi ai có vỏ đạn cho Nhân xin làm đồ mỹ nghệ.
Sau đó có một người thanh niên cho Nhân hai viên đạn, loại đạn dùng cho súng AK.
Nhân mang về cất trong ba lô.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2022, Nhân đến cảng hàng không quốc tế Phú Quốc làm thủ tục đi Cần Thơ.
Thì bị nhân viên an ninh cảng hàng không phát hiện trong hành lý của Nhân.
Có hai viên đạn nên đã lập biên bản thu giữ giao cho công an xử lý.
Qua giám định, hai viên đạn trên là vũ khí quân dụng.
Sau đó Nhân đã bị cơ quan an ninh điều tra khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đến nay.